Kính chào quý khán giả đang theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Hôm nay, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên bản án sơ thẩm đối với hai bị cáo trong vụ cháy chung cư Carina Plaza.
Quận 8, tp Hcm, khiến 85 người thương vong, trong đó có 13 người tử vong.
Cụ thể, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Tùng, 42 tuổi.
Cựu giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng thương mại dịch vụ sản xuất Hùng Thanh.
Chủ đầu tư công ty Carina, mức án 6 năm 6 tháng tù và Nguyễn Quốc Tuấn, 34 tuổi.
Cựu trưởng ban quản lý trung cư Carina 8 năm tù cùng tội danh vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Bản án cũng tuyên tách các phần dân sự chưa được giải quyết.
Dành quyền khởi kiện cho các bên liên quan khi có yêu cầu.
Hội đồng xét xử nhận định qua hồ sơ chứng cứ và diễn biến phiên tòa.
Đủ cơ sở khẳng định hai bị cáo Nguyễn Văn Tùng và Nguyễn Quốc Tuấn phạm tội.
Hai bị cáo biết rõ tình trạng hệ thống phòng cháy chữa cháy tại trung cư Carina đã bị hư hỏng.
Không hoạt động nhưng đã không kịp thời thay thế hoặc kiến nghị thay thế sửa chữa, khắc phục.
Dẫn đến khi phát sinh cháy, hệ thống phòng cháy chữa cháy không có tác dụng, gây hậu quả thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng.
Còn vào khoảng 18 h 5 phút ngày 21 tháng 12, tại mong khai thác khai trường công ty cổ phần than cọc 6 Vinacomin.
Tỉnh Quảng Ninh đã xảy ra vụ tai nạn lao động khiến một công nhân tử vong, một nạn nhân mất tích và 6 công nhân khác bị thương.
Theo đó, khi đang làm việc bốc xúc bùn tại mong khai thác thì bất ngờ bùn sạt xuống khiến các công nhân không kịp thoát nạn.
Công nhân tử vong là anh Lưu Thanh Tùng, sinh năm 1988.
Và nạn nhân mất tích là anh Hoàng Thọ Hùng, sinh năm 1976.
Hiện các lực lượng cứu hộ đang nỗ lực tìm kiếm.
Cả hai nạn nhân đều là công nhân vận hành máy xúc thủy lực.
6 công nhân khác bị thương đã được kịp thời đưa đi đến bệnh viện đa khoa khu vực Cẩm Phả.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, các lực lượng chức năng cấp cứu mỏ đã có mặt kịp thời để cứu hộ, tìm kiếm nạn nhân.
Đồng thời, UBND tỉnh Quảng Ninh, UBND thành phố Cẩm Phả đã thăm hỏi động viên các công nhân gia đình bị nạn.
Là cán bộ tín dụng của một ngân hàng chi nhánh Đà Nẵng.
Bị cáo đã lừa đảo một loạt các khách hàng lẫn đồng nghiệp để chiếm đoạt số tiền hơn 53 tỷ đồng.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử và tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thanh Quang.
Trú tại quận Liên Chiểu, mức án chung thân về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, vào năm 2018, ngân hàng cấp tín dụng cho một công ty.
Trên đường Man Thiện, quận.
Hải Châu là 25 tỷ đồng.
Quang được phòng tín dụng giao nhiệm vụ làm hồ sơ.
Nhưng Quang đã không giao giấy tờ cho công ty này mà dùng để đưa cho một số khách hàng của Quang xem.
Đồng thời Quang nói dối về việc công ty cần vay tiền trả nợ ngân hàng khác.
Lấy tài sản về thế chấp cho ngân hàng, qua đó lừa các bị hại.
Từ tháng 5 năm 2018, Quang bịa chuyện cần tiền làm thủ tục đáo hạn ngân hàng.
Đầu tư bất động sản để vay tiền, hứa trả lãi suất cao khiến cho các bị hại tin tưởng.
Quang còn dựng nên các dự án bất động sản ma để lừa đảo đồng nghiệp.
Người bị Quang lừa nhiều nhất là hơn 13 tỷ đồng.
Toàn bộ số tiền chiếm đoạt được, Quang đã dùng để trả nợ cho các chủ nợ trước.
Hoặc là trả lãi và gốc cho chính bị hại để tiếp tục vay tiền.
Đến thời điểm bị bắt, Quang đã lừa đảo chiếm đoạt tổng số tiền là hơn 53 tỷ đồng của nhiều bị hại.
Thưa quý vị và các đồng chí, sử dụng nhiều phương thức thủ đoạn tinh vi.
Hoạt động cho vay nặng lãi, tín dụng đen càng nở rộ vào dịp cuối năm.
Nhất là trong thời điểm kinh tế khó khăn như hiện nay.
Công an thành phố Đà Nẵng trong đợt đầu cao điểm ra quân đã triệt xóa bóc gỡ nhiều đường dây.
Đối tượng cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Bên cạnh việc sử dụng hình thức quảng cáo truyền thống như là dán, phát tờ rơi.
Thì nay các đối tượng đã sử dụng mạng xã hội để quảng cáo rộng rãi, câu nhử khách hàng.
Sử dụng mạng xã hội, đăng tải nhiều bài viết lãi suất hấp dẫn nhằm câu nhử khách hàng.
Đối tượng Lê Bá Đỉnh, trú phường Điện Ngọc, thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Đã cho tổng cộng 7 người vay với lãi suất vượt quá 30 lần lãi suất mà Bộ luật Dân sự quy định.
Và thu lợi bất chính tổng cộng gần 140 triệu đồng.
Với cách thức tương tự, đối tượng Nguyễn La Tứ Thành Đa Đức, trú phường Nại Hiên Đông.
Quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng vừa bị công an quận Hải Châu bắt giữ và làm rõ.
Về hoạt động tín dụng đen liên tỉnh với lãi suất cho vay giao động từ 10 đến 15% một tháng.
Số tiền cho vay thấp nhất 10 triệu đồng và cao nhất là 2 tỷ đồng.
Các đối tượng sử dụng là liên hệ một số đối tượng mà đăng quảng cáo, đối tượng đặt cọc về thông tin.
Cũng như là trao đổi về cái thỏa thuận về số tiền dịch vụ để đăng quảng cáo, để làm sao mà đẩy mạnh cái quảng cáo.
Việc cho vay của đối tượng trên các trang mạng xã hội.
Hoặc các dịch vụ internet không gian mạng để cho người vay có thể tiếp cận.
Một cách nhanh nhất để liên hệ các đối tượng đi vay.
Không chỉ phát tờ rơi, dán quảng cáo tại các điểm công cộng, những lời quảng cáo có cánh.
Như vay không thế chấp, thủ tục nhanh gọn, nhận tiền liền tay cũng tràn lan trên các hội nhóm.
Đây đều là chiêu trò mời chào của các đối tượng cho vay nặng lãi.
Đến khi người vay không có khả năng chi trả, các đối tượng sử dụng nhiều thủ đoạn.
Đe dọa tinh thần, cưỡng đoạt tài sản hoặc xâm hại đến tính mạng của người vay và gia đình.
Khi mà vay thì các đối tượng yêu cầu những người vay thế chấp, ví dụ như căn cước công dân.
Giấy chứng nhận quyền sử dụng đất hoặc là giấy phép kinh doanh, vân vân.
Bằng cái hình thức này thì sau khi mà đến một khoảng thời gian mà có người vay không thể trả nợ được.
Thì các đối tượng sẽ biến hóa thành những hợp đồng giả trong cái việc mà cầm cố.
Sau đó đối tượng lợi dụng việc không trả nợ được thì các đối tượng sẽ siết nợ.
Chúng tôi cũng triển khai đồng bộ nhiều biện pháp đẩy mạnh cái việc kiểm danh, kiểm diện, nắm đối tượng.
Kèm theo cái việc này là chúng tôi có cái công tác tuyên truyền đến các người dân.
Vay những cái nơi mà hợp pháp và cái lãi suất là lãi suất theo quy định của ngân hàng.
Trên tinh thần đấu tranh với tội phạm tín dụng đen, cho vay lãi nặng.
Trong năm 2023, Công an thành phố Đà Nẵng đã khám phá thành công hai chuyên án.
Bắt giữ hai nhóm, chín đối tượng chuyên cho vay lãi nặng quy mô lớn.
Với thủ đoạn sử dụng mạng xã hội, áp cho vay lãi suất 280 đến 400% một năm.
Từ nay đến cuối năm, các đơn vị nghiệp vụ của công an thành phố tiếp tục ra quân.
Kiên quyết xóa bỏ các đường dây, đối tượng hoạt động tín dụng đen.
Mục tiêu kéo giảm ít nhất 5% tội phạm về trật tự xã hội so với năm 2019.
Lực lượng đã triển khai để quyết tâm làm giảm tội phạm.
Vũ tâm là chính trị cao nhất để thực hiện đảm bảo an ninh chính trị.
Trật tự an toàn thành phố trên địa bàn thành phố.
Trong đó rất nhiều lĩnh vực tiếp tục đấu tranh làm giảm tội phạm hình sự.
Và một số loại tội phạm vi phạm pháp luật.
Để đấu tranh hiệu quả với loại tội phạm này, bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của cơ quan công an.
Mỗi người dân cần nêu cao tinh thần tố giác tội phạm để lực lượng chức năng đấu tranh ngăn chặn kịp thời.
Càng về cuối năm, nạn mua bán trái phép pháo hoa nổ trên địa bàn tỉnh Gia Lai càng diễn biến phức tạp.
Lực lượng công an đang đẩy mạnh các biện pháp đấu tranh với loại tội phạm này.
Mới đây, Công an huyện Chư Pan, tỉnh Gia Lai đã bắt giữ đối tượng Đinh Chỉ Trường.
Trú tại thôn Tung Mo A, xã Ia Giang, huyện Chư Pan để điều tra về hành vi tàng trữ, mua bán hàng cấm.
Trước đó vào khoảng 13 h ngày 20 tháng 12 tại đường Hồ Chí Minh, đoạn qua xã Gia Rong, huyện Chư Pan.
Công an huyện Chư Pan đã bắt quả tang đối tượng Trường đang điều khiển xe máy.
Chở một thùng các tông đựng ba hộp pháo hoa nổ đi bán.
Cấp tại chỗ ở của Trường, cơ quan công an đã phát hiện 54 hộp pháo hoa nổ được đối tượng cất giấu.
Tại chuồng gà phía sau nhà. Tổng khối lượng thu giữ là 91,1 kg.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội đang tiến hành điều tra.
Xác minh vụ chết người chưa rõ nguyên nhân xảy ra vào ngày 8 tháng 11 năm 2000.
Tại tòa nhà trung cư BRG Diamond Residence số 25 Lê Văn Lương.
Phường Nhân Chính, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội. Nạn nhân trong vụ việc trên là một nam giới hiện chưa rõ nhân thân lai lịch. Đặc điểm nạn nhân cụ thể như sau: giới tính nam, khoảng 25 đến 30 tuổi, da vàng, tóc đen, dáng vóc người trung bình, mặc quần bò ngố màu xanh, mặc áo phông cộc tay có cổ màu tím, không đi dép, tay bên phải đeo khuyên tai hình tròn màu bạc.
Cẳng tay trái có xăm chữ hận người, cẳng tay phải có xăm hoa văn không rõ hình dạng.
Quá trình điều tra xác minh, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Xuân đã tiến hành các biện pháp.
Truy tìm tung tích nạn nhân theo quy định. Tuy nhiên đến nay vẫn chưa xác định được nhân thân lai lịch của nạn nhân.
Để phục vụ công tác điều tra xác minh, nhanh chóng làm rõ được nhân thân, lai lịch của nạn nhân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Xuân thông báo truy tìm tung tích thân nhân của nạn nhân.
Có thông tin đặc điểm như trên. Mọi thông tin xin được.
với cám bộ thụ lý đồng chí trần đức thắng số điện thoại chín trăm tám mươi ba hai trăm bảy mươi một ba trăm tám mươi sáu
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã.
Đối với hai đối tượng cùng về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng Lại Ngọc Linh sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại thôn Đại Hữu.
Xã Mỹ Lộc, huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Bùi Văn Đề, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú huyện Lạc Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Quảng Sương.
Tỉnh Thanh Hóa là đối tượng Lê Văn Huy, sinh năm 1998.
trú tại xã Quảng Thái, huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860.
Hoặc 692 321 667, luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp của đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.